Cụ thể, đối với các địa bàn đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh gồm quận 7 và hai huyện Củ Chi, Cần Giờ.
Thành phố cho phép được thực hiện thí điểm các hoạt động sau: cho phép người dân đi chợ một lần một tuần.
Bổ sung các lĩnh vực sản xuất kinh doanh được hoạt động nhưng phải tuân thủ bộ tiêu chí an toàn.
Đặc biệt, thành phố Hồ Chí Minh thí điểm triển khai thực hiện thẻ xanh COVID-19 gắn với mã QR cá nhân.
Việc thí điểm phải đảm bảo nguyên tắc 5K và xét nghiệm kháng nguyên định kỳ.
Tin an ninh trật tự, Hội đồng xét xử Tòa án nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa tuyên phạt án tử hình.
Đối với bị cáo Nguyễn Nhất Linh, 32 tuổi, ở quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng về tội mua bán trái phép số lượng lớn ma túy.
Thời gian thụ án tại trại giam Bình Điền, Linh quen bạn tù tên là Bi, chưa rõ lai lịch. Khi ra tù cả hai móc nối buôn bán ma túy.
Tháng 3 năm 2021, Bi giao cho Linh cất giấu 0,5 kg.
Ketamin, 1.000 viên thuốc lắc, 2 kg ma túy đá và 200 viên hồng phiến.
Bì thưởng trước cho Linh 16 triệu đồng.
Để giấu ma túy, Linh chia nhỏ và mang vào giấu tại các hốc núi trên đèo Hải Vân, nơi Linh nuôi chó giữ cảnh giới.
Ngày 12 tháng 3, khi Linh vừa lấy một số lượng ma túy cực lớn từ xe khách Bắc Nam ném ở gốc cây ven đường.
Thì bất ngờ bị công an quận Liên Triểu bắt quả tang.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc.
9 giờ sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng.

Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.